Cũng giống như tất cả các tỉnh thành phố trên cả nước, tối qua người dân Hải Phòng đã hân hoan chào đón giao thừa.
Hàng nghìn người dân thành phố Hoa Phượng Đỏ đã tập trung tại quảng trường nhà hát thành phố.
Trong thời khắc chào đón năm mới Đinh Dậu 2017 để thưởng thức chương trình ca nhạc Chào Xuân Mới.
Một mùa xuân mới Đinh Dậu 2017 về trên thành phố Cảng.
Trong hương sắc mùa xuân, đào khoe sắc thắm, mỗi người dân Hải Phòng đều dâng lên niềm kiêu hãnh.
Tự hào về quê hương đất nước, về Đảng và Bác Hồ kính yêu.
Khắp các tuyến đường từ trung tâm đến các quận huyện, những khu dân cư, cờ đỏ nhuộm hồng.
Và những chương trình văn nghệ đón chào xuân mới rộn ràng.
Xuân này người Hải Phòng thêm vui vì những làn sóng đầu tư mạnh mẽ từ các tập đoàn doanh nghiệp lớn trong nước.
Với những dự án thiết thực hướng đến người dân, đóng góp quan trọng vào sự phát triển về mọi mặt của thành phố.
Hệ thống cảng biển đang bước vào thời kỳ sôi động khi tốc độ tăng trưởng lượng hàng thông qua cảng.
Đứng đầu các nhóm cảng biển của cả nước, cán mốc hơn 80 triệu tấn năm 2016 vừa qua. Người dân.
Hải Phòng càng thêm phấn chấn, rộn ràng cùng những ước vọng về một năm mới hạnh phúc, may mắn.